Tuy là một địa phương còn gặp nhiều khó khăn trong diện tích đất sản xuất.
Nhưng xuất phát từ ước mơ cho con em đồng bào dân tộc mình có ngôi trường học chữ gần nhà.
Một người phó chủ tịch xã vùng cao Hà Giang đã nguyện hiến hơn 3.200 mét vuông đất và vận động được nhiều.
Người dân khác cùng tham gia hiến đất để xây dựng được một ngôi trường cấp 3 khang trang, rộng rãi.
Ngay tại xã nhà. Mời quý vị và các bạn cùng đến với câu chuyện giàu tính nhân văn ngay sau đây.
Thì cá nhân tôi là cũng là một người dân tộc, một con em ở địa phương thì đi học cũng rất là vất vả.
Ở xã chỉ có đến hết lớp 9 thôi, thì cấp 3 lại phải lên trên huyện học, thì cách hơn chục cây số đi lại.
Rất là vất vả khó khăn. Thế thì trong cái thâm tâm tôi ấy thì luôn suy nghĩ là lúc nào mà có chủ trương Đảng.
Nước mà mở trường cấp 3 ở Quyết Tiến ấy, để cho con em mình, con cháu mình sau này và thế hệ trẻ bây giờ được học ở gần nhà.
Thì tôi sẽ nguyện hiến hơn 3.000 mét đất để cho nhà trường.
Xuất phát từ suy nghĩ như vậy, năm 2014, khi Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang chính thức quyết định.
Để Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh xây dựng trường cấp 3 trên địa bàn xã Quyết Tiến.
Anh Nguyễn Văn Dương đã là người đầu tiên xung phong hiến hơn 3.200 mét đất đang trồng lương thực của gia đình để xây trường.
Không những vậy, người cán bộ trẻ này còn thuyết phục được 5 hộ khác cùng tham gia hiến được tổng cộng gần 1 hectare đất để xây dựng trường học.
Ban đầu thì trường chưa có cơ sở vật chất, chưa có quỹ đất để xây dựng cơ sở vật chất.
Ủy ban nhân dân xã đã vận động một số gia đình hiến đất cho nhà trường để xây dựng và đã đưa vào khánh thành năm 2016.
Đây chị nhìn thấy diện tích của trường tôi tổng cộng là 1 ha.
Trường được xây dựng với quy mô là 3 tầng gồm 14 phòng học.
Trong đó thì có 7 phòng học của học sinh, một phòng học môn tin học, còn lại là các phòng làm việc của ban giám hiệu với lại tập thể giáo viên nhà trường.
Với lại nhà trường được xây dựng một khu ký túc cho học sinh ở bán trú.
Ngoài ra khuôn viên thì chúng tôi đang tập trung trồng cây để tạo cái cảnh quan trường học.
Anh Dương hiến đất thì đã thấy lợi cho bà con cũng như là nhân dân của xã Quyết Tiến.
Không phải vất vả đi lại đi học ở trên huyện nó xa và kinh tế cũng khó khăn thì cũng đỡ rất nhiều cho bà con cảm thấy là đi học, tham gia đi học thì đầy đủ mà không nghỉ học nhiều.
Không chỉ dừng lại ở việc hiến đất và vận động hiến đất xây trường học, người phó chủ tịch trẻ tuổi năng động này còn thường xuyên xuống tận các thôn bản tiếp tục vận động bà con trong việc hiến đất xây các công trình công cộng như nhà văn hóa thôn, đường liên thôn, liên xã.
Đến nay, 9 trên 13 thôn bản của xã Quyết Tiến có nhà văn hóa được xây dựng khang trang với gần 20 km đường liên thôn đã được kiên cố hóa.